Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã điều hành cuộc họp với Thường trực Chính phủ và Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19.
Nhằm đưa ra các biện pháp nới lỏng hơn nữa để thúc đẩy sản xuất kinh doanh, phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thủ tướng nhấn mạnh thông điệp, mỗi người dân, mỗi doanh nghiệp xác lập tình trạng bình thường mới trong cuộc sống.
Và các hoạt động kinh tế xã hội để dần trở lại bình thường.
Đẩy mạnh phục hồi kinh tế, xây dựng đất nước là nhiệm vụ ưu tiên quan trọng.
Cần tập trung ở mọi cấp mọi ngành, nhưng cũng không được chủ quan coi thường dịch bệnh COVID-19.
Nếu có người ở nước ngoài về đều phải cách ly tập trung 14 ngày.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp bắt buộc đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Cho phép mở cửa các dịch vụ kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Các hoạt động thể thao trừ vũ trường và karaoke và bỏ giới hạn trên các phương tiện công cộng.